Quý vị đang theo dõi chương trình Kinh tế tuần của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, tại Việt Nam, kinh tế số phát triển từ cuối thập kỷ 90 của thế kỷ 20.
Tăng trưởng mạnh mẽ khi Internet phổ biến và mật độ sử dụng điện thoại thông minh cao.
Nhận thức tầm quan trọng của kinh tế số đối với sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Năm 2019, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 52 xác định phát triển kinh tế số.
Là một trong ba nhiệm vụ trọng tâm của Việt Nam.
Sau khoảng 30 năm phát triển, tỷ trọng giá trị tăng thêm của kinh tế số vào GDP năm 2023 đạt trên 12.
Để đạt được mục tiêu 20% vào năm 2025 sẽ cần những nguồn lực và động lực mới để thúc đẩy kinh tế số.
Đây cũng là nội dung cuộc tọa đàm chương trình Kinh tế tuần của truyền hình nhân dân hôm nay.
Xin trân trọng giới thiệu hai vị khách mời tham gia chương trình cùng chúng ta.
Ông Nguyễn Anh Dương, trưởng ban nghiên cứu tổng hợp Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Và ông Nguyễn Minh Quý, Chủ tịch Tập đoàn Novaon.
Trước tiên thì xin trân trọng cảm ơn hai vị khách mời đã nhận lời tham gia chương trình cùng chúng tôi ngày hôm nay.
Và trước khi vào phần trao đổi thì xin mời hai vị khách mời cùng quý khán giả.
Chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Chuyển đổi số đang là xu hướng động lực đổi mới và phát triển.
Trong đó kinh tế số là một trong ba trụ cột chính của chuyển đổi số của Việt Nam.
Và đóng vai trò quan trọng trong phát triển nền kinh tế.
Năm 2023, ước tính tỷ trọng kinh tế số trong GDP Việt Nam đạt 16,5%, tốc độ phát triển vào khoảng 20% trên một năm.
Báo cáo của Google đánh giá tốc độ phát triển kinh tế số Việt Nam nhanh nhất Đông Nam Á trong 2 năm liên tiếp.
Đạt 28%, 2023 đạt 19%, cao gấp 3,5 lần tốc độ tăng trưởng GDP.
Việt Nam có tốc độ đổi mới công nghệ ngày càng nhanh.
Xuất hiện nhiều công nghệ có tính bước ngoặt, nhảy vọt như công nghệ truyền thông di động.
Với mạng 4G hiện phủ sóng hơn 95% các hộ gia đình.
Bên cạnh đó, Việt Nam đã xuất hiện nhiều ngành công nghiệp, công nghệ thông tin mũi nhọn như thương mại điện tử, các dạng kinh tế chia sẻ.
Vâng, thưa ông Anh Dương, kinh tế số của Việt Nam đã có những dấu ấn đáng ghi nhận như thế nào trong thời gian qua?
Có thể thấy trong thời gian vừa qua thì kinh tế số của Việt Nam cũng đã có những cái bước phát triển rất là.
Theo thống kê mới nhất thì chúng ta có thể thấy là cái số liệu của kinh tế số đã tính phần trăm theo trong GDP của nền kinh tế.
Cũng đạt khoảng trên dưới 15%.
Thì đấy cũng là một cái con số tương đối tích cực cho thấy cái mức quy mô của nền kinh tế số ở Việt Nam.
Đặc biệt là một nền kinh tế còn đang phát triển và tương đối mở.
Thì đấy cũng là một cái quy mô tương đối tích cực.
Cái thứ hai là nhìn từ góc độ của thống kê của nhiều tổ chức quốc tế.
Ví dụ như Google, Temasek và Bain.
Thì cũng cho thấy là cái kinh tế internet.
Những cái phần dựa trên nền tảng số.
thì cũng đã duy trì được mức tăng trưởng ở mức hai con số trong những năm hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Cụ thể là năm 2022 là tăng khoảng 28.
và hai nghìn hai mươi ba là tăng khoảng mười chín
Thì đấy cũng là con số rất là tích cực.
Và nếu nhìn từ góc độ khác thì chúng ta thấy những cái ngành nghề mà đóng góp trực tiếp cho kinh tế số.
Thì cũng đã có những cái bước tăng trưởng.
Ví dụ như là câu chuyện đối với ngành công nghiệp thông tin chẳng hạn.
Thì cái doanh thu cũng đã đạt khoảng 36,3 tỷ trong quý 1 này.
Và cũng tăng khoảng 17,7.
Trong khi đó thì cái xuất khẩu thì đạt tới 31 tỷ.
Và tăng khoảng 17% so với cùng kỳ năm trước.
Thì nói như vậy để thấy những cái kết quả mà chúng ta đạt được với cái kinh tế số.
Nó khá là tích cực.
Và những cái nền tảng để làm được điều đó.
Thì chúng ta cũng còn có những cái yếu tố rất là thuận lợi.
Ví dụ như câu chuyện về tư duy về chuyển đổi kinh tế số.
Sang kinh tế số.
Thì kể cả chính sách, kể cả các cái quy định của Đảng, nhà nước.
Cũng như các cái nỗ lực của doanh nghiệp.
Thì cũng đã có những cái sự rất là tích cực.
Và theo đánh giá của trung tâm.
Trung tâm châu Âu về năng lực cạnh tranh số.
Vào năm 2021.
Thì Việt Nam cũng được đánh giá là.
Có bước thay đổi tích cực nhất về tư duy chính sách.
Đối với chuyển đổi số.
so với giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi một
Còn ông Minh Quý.
Ông có thể cho biết đánh giá của mình.
Về chuyển đổi số tại các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong những năm vừa qua hay không ạ?
Việc đầu tiên đấy là nhận thức của các lãnh đạo doanh nghiệp.
Thì trong cái quá trình tư vấn cho hàng nghìn doanh nghiệp.
Chúng tôi nhận thấy là.
Các lãnh đạo doanh nghiệp đến nay là.
Đã.
Rất là rõ.
Rõ ràng tư tưởng là chắc chắn phải làm chuyển đổi số.
Không còn đặt câu hỏi là.
Tại sao nên làm nữa.
Mà bây giờ đặt câu hỏi là làm như thế nào.
Đấy là cái ý đầu tiên rất quan trọng.
Ý thứ hai là chúng tôi cũng nhận thấy là.
Các cái doanh nghiệp dù là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hay doanh nghiệp tầm trung, tầm lớn.
Trong đặc biệt những doanh nghiệp mà lớn như VNA 500.
Thì các doanh nghiệp đến bây giờ.
Là hầu như đều trong các giai đoạn đầu tư nhất định.
Chứ không phải là.
Bây giờ mới đang đi tìm hiểu nữa.
Một số những cái nhóm.
Mà doanh nghiệp thường có.
Cái tính ưu tiên đầu tư hơn trong vấn đề chuyển đổi số.
Đó là những cái nhóm như là.
Giúp cho họ tăng doanh thu.
Ví dụ như các cái việc ứng dụng.
Để giúp họ tăng doanh thu hoặc thương mại điện tử.
Đấy là cái nhóm họ ưu tiên.
Nhóm thứ hai là giúp họ tăng hiệu suất.
Và cái vấn đề quản trị.
Và nhóm thứ ba là tối ưu chi phí.
Ví dụ như các cái nhóm phần mềm.
Để giúp cho doanh nghiệp mình có thể là.
Quản trị về nhân sự.
Về tài chính các thứ tốt hơn.
Về sản xuất các thứ tốt hơn.
Thì họ bắt đầu tùy theo.
Cái loại hình doanh nghiệp của mình mà họ bắt đầu đầu tư.
Đấy là cái yếu tố.
Mà chúng tôi đánh giá rất là tích cực.
Thưa ông Anh Dương, theo báo cáo.
Của Tổng cục Thống kê thì tỷ trọng.
Giá trị tăng thêm của kinh tế số.
Vào GDP năm 2023 là 12.
Con số này cho thấy đóng góp của kinh tế số.
Vào tăng trưởng là như thế nào ạ?
Những số liệu cho đến nay, ví dụ như đóng góp vào GDP.
Như vậy thì chúng ta có thể thấy.
Là cái đóng góp của kinh tế số.
Đối với nền kinh tế đã bắt đầu là phát huy.
Cái tác dụng rất là tích cực.
bởi vì chúng ta phải hình dung là chúng ta mới bước ra
Khỏi giai đoạn dịch Covid được khoảng 3 năm.
Và những cái khó khăn của nền kinh tế.
Nó vẫn ảnh hưởng đến cái quá trình chuyển đổi số của doanh nghiệp.
Và chính vì vậy cho nên những kết quả như vậy.
Có thể thấy là.
Đóng góp của kinh tế số cũng là khá tích cực.
Thế nhưng nhìn hướng đến tương lai thì.
Có thể thì chúng ta vẫn phải tự tin cho thấy.
Là cái tiềm năng của kinh tế số.
Nó vẫn còn chưa được khai thác hết.
Và những cái tiềm năng mà chúng ta còn có thể khai thác.
Liên quan đến kinh tế số.
Nó có thể liên quan đến câu chuyện là phát triển công nghệ số mới.
Thứ hai là câu chuyện về số hóa dữ liệu.
Và cái thứ ba.
Đấy là câu chuyện chuyển đổi số của các ngành sản xuất.
Kinh doanh có tính truyền thống.
Tôi lấy ví dụ như đối với các mặt hàng xuất nhập khẩu.
Chúng ta vẫn nghe những thời gian vừa qua.
Thì ngay cả đối với lĩnh vực xuất nhập khẩu.
Thì cái nỗ lực chuyển đổi số trong hoạt động xúc tiến thương mại.
Cũng đã có những cái sự chuyển biến rất là tích cực.
Và vào năm 2021.
thì thủ tướng chính phủ cũng đã có quyết định số một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Về cái đề án.
Về nâng cao cái ứng dụng công nghệ thông tin.
Và chuyển đổi số trong hoạt động xúc tiến thương mại.
Thì đấy cũng là những cái cơ sở để chúng ta tin rằng.
Trong thời gian tới, cái đóng góp của kinh tế số.
Nó sẽ còn tích cực hơn nữa.
Thưa quý vị, qua những thông tin mà hai vị khách mời vừa chia sẻ.
Quý khán giả có thể thấy.
Kinh tế số tại Việt Nam đã có một chặng đường phát triển mạnh mẽ.
Trong thời điểm kinh tế thế giới.
Và trong nước có nhiều chuyển biến phức tạp.
Rõ ràng chúng ta rất cần tìm kiếm những nguồn lực mới.
Để làm điểm tựa cho kinh tế số phát triển.
Và trước hết thì kính mời quý vị khán giả.
Cùng hai vị khách mời.
Chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Việt Nam đã nhanh chóng nắm bắt những xu hướng mới của công nghệ.
Kịp thời đưa ra định hướng giải pháp chủ động tham gia.
Của cách mạng công nghiệp 4.
Và chuyển đổi sang nền kinh tế số.
nghị quyết số năm mươi hai
52 NQTU đã xác định.
Phát triển kinh tế số là một trong ba nhiệm vụ trọng tâm của Việt Nam.
quyết định số bốn trăm mười một
QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Chiến lược quốc gia phát triển kinh tế số.
Và xã hội số đến năm 2025.
Định hướng đến năm 2030.
Đặt mục tiêu kinh tế số chiếm khoảng.
20% GDP đến năm 2025.
Năng suất lao động tăng bình quân.
Trên 7% một năm.
Đến năm 2030.
Kinh tế số chiếm trên 30% GDP.
Muốn thúc đẩy phát triển kinh tế số.
Thì cả ba cấu phần kinh tế số nền tảng.
Kinh tế số ICT.
Và kinh tế số ngành, lĩnh vực phải cùng phát triển.
Tiếp đó hạ tầng số phải đi trước.
Bao gồm các công nghệ như.
Cùng với đó.
Mô hình quản trị số cần được thiết lập.
Để đảm bảo cho sự phát triển kinh tế số.
Được nhanh, bền vững.
Là thành phần quan trọng của hiện đại hóa quản trị quốc gia.
Việt Nam đi sau thế giới.
Về trình độ, công nghệ, thể chế.
Vậy nên muốn.
Tăng trưởng nhanh hơn.
Thì cần nguồn lực sản xuất mới và phương châm.
Không gian mới là kinh tế số.
Lực lượng sản xuất mới là công nghệ số.
Nguồn lực sản xuất mới là nhân lực số.
Yếu tố sản xuất mới là dữ liệu số.
Động lực mới là đổi mới sáng tạo số.
Trong các mục tiêu cơ bản.
về phát triển kinh tế số đến năm hai nghìn hai mươi năm
Thì đáng lưu ý là chúng ta cũng có mục tiêu.
Là tỷ trọng kinh tế số.
Đạt hai mươi.
GDP.
Tỷ trọng thương mại điện tử.
Trong tổng mức bán lẻ đạt trên 10%.
Liệu rằng trong năm 2025 tới.
Chúng ta có thể đạt được mục tiêu này không?
Thưa ông Anh Dương.
Cá nhân tôi thì cho rằng.
Các cái mục tiêu kinh tế số.
Đặc biệt là những cái mục tiêu liên quan đến.
Cái tỷ trọng của kinh tế số.
Và cái tỷ trọng của thương mại điện tử.
Trong tổng mức bán lẻ.
Thì chúng ta có thể có cơ sở.
để đạt được vào năm 2025.
Cái lý do ở chỗ là cái kinh tế số.
Trong thời gian đầu của Việt Nam.
Vẫn còn duy trì được cái đà tăng trưởng tương đối nhanh.
Và Việt Nam vẫn còn có lợi thế nhiều ở chỗ.
Thứ nhất là các doanh nghiệp.
Trong ngành công nghệ thông tin.
Cũng đang có cái đà phát triển.
Thứ hai là những cái nhu cầu của thị trường.
Đối với các sản phẩm chuyển đổi số.
Và các cái nền tảng số cũng.
Vẫn là duy trì cái đà vững chắc. Nó.
Tương đối mạnh hơn so với các cái hoạt động kinh tế.
Trên nền tảng truyền thống.
Và cái thứ ba là cái hoạt động thương mại điện tử.
Trong những năm qua thì chúng ta thấy đã có một cái độ sâu nhất định.
Tôi lấy ví dụ như những cái báo cáo trước đây.
Của Google Temasek và bên.
Thì họ nhìn nhận là Việt Nam mới chỉ có nhu cầu.
Chuyển sang giao dịch trên nền tảng thương mại điện tử thôi.
Tức là từ người ta chưa thực hiện thương mại điện tử.
Sang thực hiện thương mại điện tử.
Và sau đó thì các báo cáo sau đó.
Thì đã cho thấy là Việt Nam đã.
Những cái người mà đã tham gia vào thương mại điện tử.
Thì họ gia tăng cái tần suất giao dịch trên thương mại điện tử.
Có nghĩa là cái độ sâu về giao dịch nó lớn hơn.
Và đấy cũng là cái nền tảng để chúng ta có thể.
Hy vọng rằng có thể đạt được những cái mục tiêu ấy.
Tuy vậy thì chúng tôi cũng phải.
Ở góc độ tham mưu chính sách.
Chúng tôi cũng phải nhấn mạnh là.
Những cái kết quả này, những cái mục tiêu này.
Có thể đạt được nhưng với điều kiện.
Là chúng ta phải có nỗ lực.
Tôi lấy ví dụ như câu chuyện là cái tỷ trọng kinh tế số.
Thì nó vào 20%.
Tức là cao hơn cái mức mà chúng ta đang có hiện nay.
Thì nói như vậy để đạt được.
Tỷ trọng kinh tế số cao hơn trong GDP.
Thì đồng thời chúng ta phải vừa tăng trưởng.
Duy trì được tăng trưởng của nền kinh tế.
Và duy trì của tăng trưởng của kinh tế số.
Nhanh hơn so với.
Tăng trưởng của nền kinh tế nói chung.
và nói như vậy là để thấy chúng ta phải đạt được
Cả hai cái mục tiêu là rất là khó khăn.
Và một cái yếu tố nữa mà chúng tôi cũng phải nói.
Đấy là câu chuyện là chúng ta đã nhìn thấy.
Nỗ lực của doanh nghiệp cũng trên bình diện rộng.
Là có cái sự nhìn nhận tích cực hơn.
Với chuyển đổi số.
Thế nhưng cũng phải nói là đối với doanh nghiệp.
Quá trình chuyển đổi số cũng không phải là một quá trình toàn màu hồng.
Ví dụ như cái báo cáo.
vào năm hai nghìn hai mươi hai
Về khảo sát tình hình của.
Mức độ sẵn sàng chuyển đổi số của doanh nghiệp.
Mà Cục Phát triển Doanh nghiệp của Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Đã làm và công bố vào đầu năm 2023.
Thì cho thấy là khoảng 48,8% doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa.
Là dừng cái kế hoạch chuyển đổi số sau.
Sau khi kết thúc cái dịch Covid.
Tức là khi dịch Covid.
Thì họ chuyển sang chuyển đổi số.
Nhưng mà hết dịch Covid thì 48,8% doanh nghiệp.
Là dừng cái kế hoạch chuyển đổi số này.
Thì nói như vậy để thấy là làm thế nào để doanh nghiệp.
Đề ra được cái kế hoạch.
Và sau đó duy trì được cái kế hoạch ấy.
Về lâu dài. Đấy cũng là một cái điều không dễ.
Xin phép bổ sung một chút.
Về cái nhận định về cái câu vừa rồi được không ạ? Vâng.
Tôi có một.
Trong các cái chỉ số này.
Thì có một chỉ số mà tôi tin chắc là cái.
Đến năm 2025.
Thì sẽ đạt và có thể đạt sớm hơn.
Và có hai chỉ số.
Thì tôi tin là tương đối là thách thức.
Thì chỉ số.
Mà tôi cho rằng là tích cực.
Đấy chính là chỉ số mà tỷ trọng thương mại.
Điện tử trên tổng mức bán lẻ là 10%.
Bởi vì là chúng tôi cũng có.
Một cái khối.
Novaon Commerce là hoạt động kinh doanh.
trực tiếp trong cái lĩnh vực giải pháp thương mại điện tử này
Cho các doanh nghiệp.
Thì chúng tôi cũng nhận thấy như này.
Năm vừa rồi là chúng ta cũng đã đạt được.
Về thương mại điện tử đạt được trên dưới 20 tỷ đô.
Đấy, và cũng xấp xỉ.
Được cái con số sát vào cái con số 10% rồi.
Thế nên là.
Và năm vừa rồi là mới là 2020.
Tức là còn 2 năm nữa, thế là cái chỉ số 10.
Với cái đà tăng trưởng mỗi năm là phải trên dưới 20.
Chứ không phải là hai con số nữa anh ạ.
Thế thì cái con số đấy là.
Cái khả năng tích cực rất là cao. Đấy là cái điểm thứ nhất.
Còn cũng bám theo.
Cái ý của anh Dương đấy là.
Thì có hai chỉ số mà tôi cho rằng là.
Cũng rất là thách thức.
Chúng ta cũng phải có nhiều cái biện pháp hơn.
Thứ nhất là cái chỉ số liên quan đến gọi là.
Sử dụng hợp đồng điện tử.
Mà đạt được trên 80%.
Đành rằng là chúng ta không mắc quá nhiều.
Về vấn đề giải pháp.
Nhưng mà nó là cả một cái thói quen.
Nó là nhận thức xã hội.
Cũng như là cũng phải giải quyết.
Rất nhanh các cái khâu liên quan đến.
Thể chế pháp lý.
Để mà tất cả cái cộng đồng doanh nghiệp.
Mà chuyển đổi được trên 80.
Dùng cái hợp đồng điện tử.
Bản thân chúng tôi cũng.
Là đơn vị triển khai cái dịch vụ này.
Và cũng có một số cái việc là.
Nó bị mắc ở cái tư tưởng của doanh nghiệp.
Đúng rồi, đấy nên là 80% là một chỉ số.
Cũng rất là thách thức. Đấy là cái điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai là giống như anh Dương nói là.
Là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thì thực ra mình cũng phải.
Để mà đạt được trên 50%.
Chuyển đổi số thì cũng phải nhìn vào.
Một cái thực tế là như thế này.
Tức là hậu Covid.
Thì doanh nghiệp vừa và nhỏ là sẽ bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Đấy, chúng tôi trong quá trình.
Cái hoạt động doanh nghiệp.
Thì chúng tôi nhận thấy doanh nghiệp vừa và nhỏ rất nhiều trường hợp.
Là người ta còn phải.
Đối mặt với cái chuyện là đóng cửa.
Đúng không? Thế thì bây giờ là.
Cái gì giúp cho người ta tồn tại?
Người ta sẽ phải tính trước. Thế còn.
Và đôi khi nó phải cân đối.
Giữa cái chuyện là gì? Cân đối giữa chuyện là.
Chuyển đổi số để hiệu quả phát triển lâu dài.
Đấy, với cả thế ngày hôm nay.
Tôi còn đóng cửa hay là.
Tôi tồn tại hay không? Thì nên là.
Chính vì cái bối cảnh đó nó sẽ.
Khiến cho cái mục tiêu mà.
Tỷ lệ doanh nghiệp vừa và nhỏ sử dụng nền tảng số trên 50%.
Nó càng thách thức hơn bao giờ hết.
Năm 2022 thì tỷ trọng giá trị.
Tăng thêm của kinh tế số trong GDP.
Kinh tế số ICT.
Tức là công nghiệp công nghệ thông tin và dịch vụ viễn thông đấy ạ.
Thì đóng góp chính với tỷ trọng.
Hơn 9% GDP.
Tuy nhiên thì rõ ràng các doanh nghiệp hoạt động.
Trong ngành ICT lại không nhiều.
Và chủ yếu là các doanh nghiệp nền tảng khác.
Đây có phải là vấn đề?
Cần phải giải quyết.
Để đẩy mạnh doanh nghiệp ICT.
Thưa ông Nguyễn Anh Dương.
Thứ nhất là tôi nghĩ là cái câu.
Đối với cái ngành ICT.
Thì cái câu chuyện mà chúng ta quan tâm.
Rõ ràng là chúng ta cũng muốn là có một cái cộng đồng doanh nghiệp lớn mạnh.
Thế nhưng cái câu chuyện cộng đồng doanh nghiệp lớn mạnh ấy.
Đặc biệt đối với cái ngành lĩnh vực công nghiệp ICT.
Thì có lẽ chúng ta chỉ.
Phải có những cái một vài cái doanh nghiệp lớn.
Và sau đó là một vài các doanh nghiệp nhỏ.
Tầm trung và quy mô nhỏ hơn.
Để làm vệ tinh xung quanh.
Thì tôi nghĩ đấy là cái cách.
Chứ còn nếu mà chúng ta chỉ xây dựng một cái cộng đồng doanh nghiệp.
Mà phần lớn là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thì có lẽ sẽ khó có thể phát triển.
Về lâu dài được.
Thì đấy là một cái ý.
Nhưng cái ý thứ hai tôi nghĩ là cái chúng cũng không nên quá nhìn nhận với câu chuyện là.
Cái phân biệt giữa cái người.
Trong ngành ICT và doanh nghiệp.
Ở các nền tảng khác mà sử dụng ICT.
Và cái lý là ở chỗ là.
Cái sự phát triển của hai nhóm doanh nghiệp này.
Nó cũng sẽ có sự tương hỗ với nhau.
Thời gian đầu thì dịch vụ ICT tốt.
Thì đương nhiên là các cái nền tảng khác nó cũng sẽ có điều kiện để phát triển.
Nhưng một khi các doanh nghiệp.
Trên các nền tảng khác phát triển nhiều hơn.
Thì cũng sẽ đặt cái yêu cầu trở lại.
Đối với cái sự phát triển của ngành công nghiệp ICT.
Tôi lấy ví dụ như một lĩnh vực mà chúng tôi phụ trách.
Mà hiện tại cũng đang làm.
Cũng ở nhiều quốc gia.
Nền kinh tế thì họ đang làm rất nhiều.
Nhưng Việt Nam vẫn còn tương đối mới.
Đấy là câu chuyện về các nền tảng để xử lý tranh chấp thương mại trực tuyến.
Chúng ta hình dung là với các nền tảng truyền thống.
thì khi mà doanh nghiệp gặp phải
Các cái tranh chấp thương mại.
Thì họ phải ra tòa.
Ra trọng tài.
Ra cơ quan hòa giải hay là.
Hay là thực hiện các biện pháp đàm phán khác.
Thế nhưng trong cái bối cảnh dịch Covid.
Và đặc biệt đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thì nếu có như có một cái nền tảng để xử lý tranh chấp thương mại trực tuyến.
tức là hai doanh nghiệp không cần gặp nhau trực tiếp
Cũng không cần gặp một trọng tài một cách trực tiếp.
Hay là hòa giải viên một cách trực tiếp.
Mà sử dụng các nền tảng trực tuyến.
Thì rõ ràng cái câu chuyện kinh phí.
Để cái chi phí cho việc xử lý tranh chấp thương mại.
Nó nhỏ hơn rất nhiều.
Và nếu như cái cộng đồng doanh nghiệp có nhu cầu đủ lớn với cái này.
Thì các doanh nghiệp ICT của Việt Nam.
Cũng sẽ có một cái sự quan tâm và đầu tư.
Để phát triển các cái nền tảng này.
Thì đấy là câu chuyện vừa.
Câu chuyện về thể chế để gỡ.
Và câu chuyện về văn hóa của doanh nghiệp.
Đối với cái việc xử lý tranh chấp thương mại.
Và nó sẽ là cái yếu tố để nó quyết định.
Cái chuyện là cái doanh nghiệp ICT có phát triển hay không.
Bởi vì xét cho cùng.
Doanh nghiệp chỉ lớn và phát triển được.
Nếu như có thị trường đầu ra.
Tôi cũng xin phép là.
Bổ sung một cái góc nhìn.
Về cái chuyện này.
Tức là đồng ý là.
Chúng ta cũng có những cái mục tiêu nhất định.
Về số lượng doanh nghiệp ICT.
Tuy nhiên rằng là đứng.
Ở cái chiều khách hàng.
Mình đánh giá một cộng đồng doanh nghiệp.
Là cộng đồng khách hàng.
Thì cộng đồng doanh nghiệp là khách hàng.
Thì tôi nghĩ có một góc nhìn khác.
Là họ quan tâm nhiều hơn đến chuyện.
Tôi có được nhận được.
Một cái chất lượng dịch vụ.
Về công nghệ thông tin nó có tốt không?
Cái dịch vụ công nghệ thông tin nó đóng góp gì?
Giá trị gia tăng cho doanh nghiệp của tôi như thế nào?
Khi tôi ứng dụng vào.
Thì nó giúp tôi tăng trưởng doanh thu bao nhiêu.
Nó giúp tôi tăng.
Hiệu suất bao nhiêu là.

Tại giải pháp phát triển các doanh nghiệp số.
Theo quyết định số 4.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Thì có nêu là làm các sản phẩm.
Make in Việt Nam.
Thưa ông Minh Quý, là doanh nghiệp.
Tạo ra 20 nền tảng Make in Việt Nam.
Cung cấp các giải pháp chuyển đổi số.
Theo các ngành trọng điểm như là.
Dệt may, gỗ hay là.
Điện máy bán lẻ, tài chính rồi.
Bất động sản.
Thì ông có suy nghĩ như thế nào?
Về việc phát triển các doanh nghiệp số.
Gồm các doanh nghiệp công nghệ số.
Và chuyển đổi các doanh nghiệp truyền thống.
Thành các doanh nghiệp số ạ?
Chúng tôi thì cho rằng là như này.
Tức là mình cũng nên.
Tức là nó vẫn bám theo cái ý.
Vừa nãy tôi nói.
Có nghĩa là mình sẽ đi.
Nên đi vào cái vấn đề thực chất của vấn đề hiệu quả.
Bởi vì là.
Đúng cái chuyện mà doanh nghiệp Việt Nam.
Tự tạo được ra nền tảng.
Thì điều đấy là quá tuyệt vời.
Tuy nhiên là.
Có một cái góc nhìn.
Có thể mở hơn một chút nữa.
Đấy là như thế này.
Có nghĩa là mình ngoài.
Ngoài cái việc là.
Mình cổ vũ, động viên.
Các cái doanh nghiệp công nghệ.
Để mà phát triển các sản phẩm.
Của chính người Việt Nam mình làm ra.
Có một cái việc nó cũng không kém phần quan trọng.
Đấy là làm thế nào để mà.
Có thể tận dụng một cách tối đa.
Tất cả những cái sản phẩm của toàn thế giới.
Để làm ra.
Mà phục vụ cho các doanh nghiệp Việt Nam mình.
Cái sự đầu tư về nền tảng.
Nó là đầu tư cũng rất là tốn kém.
Đặc biệt là cái quá trình cạnh tranh đấy.
Để mà cạnh tranh được gọi là.
Là cũng không hề đơn giản.
Hãy nhìn theo góc nhìn là.
Đâu là thứ khách hàng thực sự cần.
Khách hàng thực sự cần.
Khách hàng ở đây là cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Thực sự cần là gì?
Là cái gì ứng dụng cho doanh nghiệp của tôi.
Nó phù hợp nhất với tôi.
Hiệu quả nhất cho tôi.
Có một yếu tố nữa cũng rất quan trọng.
Thưa hai vị khách mời.
Mà hai vị khách mời đã nhắc đến.
Ở phần đầu của chương trình.
Đó là nhân lực.
Đó là nhân tố quan trọng.
Trong tiến trình thực hiện kinh tế số.
Thì tại chiến lược quốc gia phát triển kinh tế số.
xã hội đến năm hai nghìn hai mươi năm
Thì định hướng đến năm 2030.
Đã chỉ ra cần phải triển khai chương trình.
Học từ làm việc thực tế.
Quan điểm của ông Anh Dương.
Về phát triển nhân lực số là như thế nào ạ?
Cá nhân tôi cho rằng.
Yêu cầu phát triển nhân lực số.
Nó phải là yêu cầu quan trọng nhất.
Cái lý do là vì ở chỗ.
Trong thời gian vừa qua.
Các cái công nghệ mới.
Và công nghệ số nói riêng.
Nó có sự thay đổi.
Và chưa từng có tiền lệ.
Và những cái thay đổi.
Nó dẫn chúng ta đến cái câu chuyện là.
Nếu nhìn nhận cái câu chuyện là.
Giáo dục và đào tạo theo nghĩa truyền thống.
Thì chắc là không có chương trình giáo dục đào tạo nào.
Có thể theo nhanh kịp.
Với cái tiến độ của các công nghệ này.
Trong khi ấy thì.
Đối với nhân lực của ngành công nghệ số.
Thì họ phải nhìn nhận.
Cái công nghệ số mới.
Với cái hai góc nhìn khác nhau.
Góc nhìn đầu tiên.
Đấy là câu chuyện là.
Họ coi công nghệ số.
Nó là cái công cụ để hỗ trợ cho họ.
Trong quá trình hoạt động.
Tạo giá trị gia tăng.
Cũng như quá trình sáng tạo.
Thì tôi nghĩ đấy là một cái phần.
Nhưng mà cái phần thứ còn lại.
Họ cũng phải nhìn nhận rằng là.
Bản thân các công nghệ số bây giờ.
Nó cũng ở một chừng mực nào đó.
Nó cũng đã đạt được những cái tiến bộ nhất định.
Để nó có thể thay thế con người.
Thay thế cho nhân lực số.
Ở những công đoạn nhất định.
Thế cho nên câu chuyện là nhìn nhận ở.
Của những người trong công tác.
Trong cái ngành kinh tế số ấy.
Thì phải nhìn nhận là công nghệ.
Công nghệ ở chỗ là vừa là hợp tác với mình.
Và cũng là vừa.
Là cái yếu tố cạnh tranh với mình.
Thế thì từ góc độ ấy.
thì tôi nghĩ cái câu chuyện phát triển
Nguồn nhân lực.
Thì nó phải gắn với mấy cái yếu tố thế này.
Nhất đầu tiên là.
Câu chuyện là về ngắn hạn.
Thì chúng ta vẫn phải thúc đẩy.
Những cái cách tiếp cận.
Để thu hút nhân tài.
Kể cả trong nước và nước ngoài.
Vào cái lĩnh vực kinh tế số.
Và ngoài ra.
Thì cái mô hình đào tạo.
Cũng phải có một cái sự thay đổi.
Tôi lấy ví dụ như câu chuyện là.
Chúng ta đã nhìn thấy những tập đoàn gần đây.
Như tập đoàn Vingroup.
Hay là câu chuyện về Thaco chẳng hạn.
Thì trong rất nhiều lĩnh vực.
Là họ đã.
Không chỉ là dựa vào cái nhân lực.
Đào tạo từ cái hệ thống giáo dục đào tạo của Việt Nam.
Mà họ có cái trường đào tạo.
Cán bộ riêng.
Để có thể nhanh chóng thích ứng được với cái mô hình của mình.
Thì tương tự như vậy.
Trong cái lĩnh vực kinh tế số.
Tôi nghĩ cái vai trò hợp tác của các trường đại học.
Với các doanh nghiệp.
Trong cái việc đào tạo nguồn nhân lực.
Cũng là yếu tố rất quan trọng.
Và cái cuối cùng.
Đấy là câu chuyện phải làm thế nào.
Để giữa các cộng đồng doanh nghiệp.
Và chỗ anh Quý đây.
Và nhiều doanh nghiệp khác.
Có những cái điển hình tốt.
Về cái việc đào tạo nhân lực số.
Thì họ chia sẻ được với nhau.
Để các doanh nghiệp.
Có nhiều doanh nghiệp mới trong lĩnh vực này.
Thì họ có thể học hỏi được từ những doanh nghiệp đi trước.
Của bên cho anh Quý hay nhiều cơ quan khác.
Đã có 18 năm đi trên hành trình sáng tạo.
Các sản phẩm về công nghệ.
Vâng, theo ông thì.
Đâu là hạn chế lớn nhất của doanh nghiệp?
Trong chuyển đổi số.
Ngoài những yếu tố về nhân lực.
Mà ông vừa nêu ra.
Thì ông có lời khuyên.
Hay là có định hướng nào cho doanh nghiệp?
Để khắc phục những cái hạn chế này không ạ?
Chuyển đổi số áp dụng cho doanh nghiệp.
Thì nó phải xuất thân từ.
Chuyển đổi cái.
Cái nội hàm.
Về cái bản chất doanh nghiệp.
Từ mô hình kinh doanh.
Chứ nó không phải là doanh nghiệp cứ ứng dụng công cụ.
Ứng dụng công cụ vào.
Thì là thành doanh nghiệp số.
hoặc là doanh nghiệp chuyển đổi số thành công
Thế nên là thay đổi là phải thay đổi từ chiến lược của doanh nghiệp đi trước.
Ý thứ hai là.
Khi mình có những cái gọi là.
Nó đồng thuận và nhất quán.
Về chiến lược.
Thì cái việc mà có một cái lộ trình.
Nó rất quan trọng.
Bởi vì cái lộ trình nó sẽ diễn ra.
Nó sinh ra một cái việc là gì?
Sinh ra việc là ông có mục tiêu vừa phải trong những giai đoạn.
Chứ tránh trường hợp là.
Ông đặt kỳ vọng quá lớn trong một giai đoạn ngắn.
Bởi vì mình xác định chuyển đổi số nó không thể nào.
Một năm, 2 năm mà từ một cái doanh nghiệp.
Truyền thống ông thành một doanh nghiệp số.
Và điểm thứ ba đấy là gì?
Điểm thứ ba là doanh nghiệp thì.
Phải hiệu quả.
Có nghĩa là chuyển đổi số.
Hay thì cũng là một cái giải pháp để ứng dụng cho doanh nghiệp mình.
Phải đánh giá hiệu quả.
Đánh giá hiệu quả giai đoạn, đánh giá hiệu quả chặng đường.
Và mình phải tùy biến.
Điều chỉnh nó cho nó phù hợp.
Để cuối cùng lại là nó.
chuyển đổi số phải giúp các doanh nghiệp mình mạnh lên
Chứ không phải là chuyển đổi số vì nó chỉ là.
Một vấn đề được hô hào, được phong trào.
Thì như thế cũng rất nguy hiểm.
Đấy là cái góc nhìn của chúng tôi.
Vâng, còn ông Anh Dương.
Mô hình kinh doanh kinh tế số mới thì.
Vẫn chưa được pháp luật quy định rõ ràng.
Như vậy thì thể chế số hiện nay.
Vẫn còn cần phải cải thiện.
Sẽ phải hoàn thiện.
Thể chế số như thế nào?
Để đóng vai trò kiến tạo phát triển kinh tế số thưa ông?
Có thể nói là riêng.
Mô hình riêng với thương mại điện tử.
Thì cái khung pháp lý cũng đã tương đối hoàn thiện.
Thế còn lại với các nhiều cái mô hình kinh doanh.
Trên nền tảng số mới.
Thì có lẽ chúng ta cũng còn phải chờ.
Về các cái khung chính sách và pháp luật riêng.
Nhưng ở góc độ của chúng tôi.
Từ quá trình nghiên cứu cũng như tham vấn.
Với một số cộng đồng doanh nghiệp và hiệp hội.
Cá nhân chúng tôi cho rằng là.
Một số cái yếu tố về thể chế mà chúng ta cần quan tâm.
Trong thời gian tới.
Thứ nhất là vẫn phải có những cái khung chính sách và pháp lý rõ ràng.
Để nó hỗ trợ cho cộng đồng doanh nghiệp.
Để thực hiện các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Nó gắn với cái nền tảng số.
Tôi không muốn dùng từ là trên nền tảng số.
Mà nó gắn với cái nền tảng số.
Thì nó sẽ là một cái đặt cái góc nhìn nó rộng hơn.
Nằm ở chỗ là vì có rất nhiều các cái mô hình kinh tế mới.
Ví dụ như kinh tế tuần hoàn.
Thì ví dụ như kết nối giữa các cái công đoạn.
Trong mô hình kinh tế tuần hoàn.
Để nó hiệu quả được trong bối cảnh mới.
Thì lại phải có vai trò công nghệ số.
Cho nên là khi mà tôi tham mưu ban hành.
Quyết định về cái nội dung liên quan đến kinh tế tuần hoàn.
Một cái yếu tố mà chúng tôi luôn nhấn mạnh.
Đấy là câu chuyện vai trò công nghệ số.
Đối với kinh tế tuần hoàn.
Và vì vậy cho nên cái nội dung ở đây thì.
Làm thế nào để có những cái khung chính sách.
Cho kinh tế tuần hoàn sớm đi vào thực hiện được.
Và sớm đi vào thực hiện được.
Thì nó cũng sẽ tạo động lực.
và tạo ra cái nhu cầu để ứng dụng công nghệ số.
Trong các mô hình kinh doanh cụ thể.
Thì đấy cũng là một cái yếu tố rất quan trọng.
Cái yếu tố thứ hai là chúng ta phải nhìn nhận quyết liệt hơn.
Đối với câu chuyện là hỗ trợ cho kinh tế số.
Tôi nghĩ là trong thời gian vừa qua.
Thì chúng ta đã nghe rất nhiều các cái thảo luận.
Về câu chuyện là có nên đánh thuế.
Tiêu thụ đặc biệt đối với game online hay không.
Hay là câu chuyện là trong dịch Covid.
Thì chúng ta cũng phải cũng tranh luận mãi.
Về chuyện là các doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Có nên được đưa vào các doanh nghiệp.
Được hỗ trợ trong giai đoạn dịch Covid hay không.
Bởi vì họ cũng không, họ không chịu thiệt hại gì.
Và lại còn lại kiếm tiền tốt. Thì đấy.
Nhiều doanh nghiệp khác thiệt hại.
thì được hỗ trợ như doanh nghiệp công nghệ thông tin
Có nên được hỗ trợ hay không?
Thì tôi không bàn về cái kết quả của những tranh luận đấy.
Chúng ta mới nghĩ rằng là.
Những cái tranh luận ấy cho thấy là có vẻ như.
Những cái tư duy của chúng ta đối với hỗ trợ.
Doanh nghiệp công nghệ thông tin.
Và các doanh nghiệp kinh doanh trên nền tảng số.
Có vẻ như chúng ta vẫn chưa tạo được một cái góc nhìn.
Đủ thân thiện và đủ tưởng thưởng.
Cho những doanh nghiệp mà có đủ sức sáng tạo.
Thì đấy cũng là một cái yếu tố mà rất quan trọng.
Và cái yếu tố thứ ba mà với đối khung chính sách.
Thì tôi nghĩ rằng đối với nhiều mô hình kinh doanh mới.
Thì cái mà doanh nghiệp cần nhất.
Có lẽ lại cũng không phải là chính.
Chính sách hỗ trợ được bao nhiêu tiền.
Mà là cần một cái sự yên tâm về mặt pháp lý.
Là họ có thể làm được cái mô hình này.
Họ có thể yên tâm kinh doanh.
Trên cái nền tảng này.
Mà không phải gặp vấn đề về hạ tầng.
Ví dụ như câu chuyện về gián đoạn về mạng.
Hay là câu chuyện về an toàn, an ninh mạng.
Hay là câu chuyện về gián.
Câu chuyện về rủi ro về pháp lý.
Thì tôi nghĩ những cái người làm chính sách.
Đối với kinh tế số.
Cần đặc biệt quan tâm đến câu chuyện.
Cái tính rõ ràng, cái tính minh bạch.
Và cái tính thống nhất của khung pháp luật.
Liên quan đến kinh doanh trên nền tảng số.
Một lần nữa thì cảm ơn hai vị khách mời.
Đã nhận lời tham gia và chia sẻ.
Trong chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin cảm ơn chương trình. Dạ, cảm ơn anh.
Thưa quý vị, tại Việt Nam.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế số và xã hội.
Được đặt ở mức ưu tiên cao.
Trong các chiến lược phát triển quốc gia.
Phát triển kinh tế số kỳ vọng.
Sẽ giúp người dân giàu có hơn.
Góp phần đưa Việt Nam vượt qua mức thu nhập.
trung bình thấp vào năm hai nghìn hai mươi năm
Đạt mức thu nhập trung bình cao vào năm hai nghìn hai mươi.
Và đạt mức thu nhập cao vào năm 2025.
Kỳ vọng rằng kỷ nguyên số.
Sẽ là thời điểm Việt Nam đạt được.
Mục tiêu tăng trưởng phát triển.
Mà Chính phủ, Quốc hội đã đặt ra.
Và đến đây thì chương trình Kinh tế Tuần.
Của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Cũng xin được dừng lại.
Trân trọng cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi chương trình.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.